Chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ về những nội dung chủ yếu của dự thảo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2021, dự thảo kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Dự thảo kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh phải bảo đảm các cân đối lớn để nền kinh tế không bị đứt gãy.
Trong bối cảnh ảnh hưởng của COVID-19, bảo đảm tăng trưởng cần thiết để giải quyết việc làm, ổn định đời sống nhân dân.
Thủ tướng khẳng định tinh thần không thể bị động trong chỉ đạo điều hành và xây dựng kế hoạch.
Càng khó khăn càng chủ động, tích cực, nỗ lực vượt khó, nhiệm vụ đặt ra là phải có giải pháp, đối sách rõ ràng.
Hiệu quả, khả thi để giảm thiểu thiệt hại do dịch bệnh gây ra, phục hồi phát triển kinh tế, kể cả trong ngắn hạn 2021 và trung hạn 2021-2025.
Các cấp chính quyền từ trung ương đến địa phương không thể khoanh tay đứng nhìn, không thể vô cảm trước sự khó khăn của người dân, doanh nghiệp.
Cùng với xây dựng kế hoạch, phương án phân bổ vốn đầu tư công trong hạn 16-20.
Trong nội dung báo cáo cần thể hiện rõ chủ trương giải pháp quy động các nguồn lực xã hội.
Trong đó có các thành phần kinh tế, đặc biệt là nguồn vốn FDI.
Để phục hồi.
Đóng góp vào phục hồi phát triển kinh tế xã hội, kể cả đầu tư phát triển hệ thống.
Kết cấu hạ tầng, trong đó lưu ý tháo gỡ các rào cản, khó khăn vướng mắc về cơ chế chính sách, quy định pháp luật và tổ chức thực hiện.
Mà chúng ta biết rằng đầu tư xã hội những năm vừa qua.
Chiếm đến 34% GDP. Thì lần này chúng ta đặt vấn đề thúc đẩy đầu tư xã hội mạnh mẽ hơn.
Và hiện nay như công chí phân tích đó là rất nhiều tập đoàn, nhiều đơn vị, nhiều nước họ muốn đầu tư ở Việt Nam.
Đây chính là nguồn lực quan trọng.
Cùng kinh tế trong nước để phát triển.
Thủ tướng nêu rõ giải pháp, đối sách phải chủ động linh hoạt, phù hợp với trạng thái bình thường mới.
Trong đó thực hiện tốt hơn nữa chính sách tài khóa, chính sách tiền tệ linh hoạt hơn.
Đặc biệt là chính sách tài khóa mở rộng với mức độ hợp lý để hỗ trợ kích thích tổng cầu.
Tạo việc làm, thu nhập và thúc đẩy tăng trưởng trong khi vẫn duy trì ổn định kinh tế vĩ mô.
Phương án dự toán thu chi ngân sách nhà nước năm 2021, thậm chí cả năm 2021 đến năm 2025.
Nếu dịch COVID-19 kéo dài, tiếp tục thực hiện chính sách giãn, hoãn, miễn giảm các loại thuế phí như thế nào?
Tập trung ưu tiên đầu tư phát triển, trong đó ưu tiên đầu tư hạ tầng, kể cả hạ tầng kinh tế và hạ tầng xã hội.
Đặc biệt là hạ tầng giao thông bằng tất cả các nguồn lực có thể.
Trong đó bố trí kế hoạch trong năm 2021 đến năm 2025, những công trình, chương trình quan trọng.
Đối với sự phát triển của đất nước như cao tốc Bắc Nam, đường ven biển, những tuyến xuyên tâm, đầu tư về công nghệ.